Đối tượng Nguyễn Thị Hồng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại xã Phương Xá, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội cướp tài sản, Công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã số 09 ngày 27 tháng 5 năm 2000.
Đối với đối tượng Tạ Quang Dũng, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cát Chủ, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ, phải nhận quyết định truy nã số 02 ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Của công an huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.